Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi bản tin thời sự 120 giây của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, sau 3 ngày xét xử, tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Giang vừa tuyên phạt tử
Bị cáo về tội tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy. Bốn bị cáo bị tuyên phạt tử hình gồm Lê Quang Đông trú tại tỉnh Hòa Bình, Nguyễn Ngọc Thực trú tại thành phố Bắc Giang, Vũ Văn Cương trú tại tỉnh Thái Nguyên và Chu Văn Tám trú tại tỉnh Cao Bằng.
Đồng thời tuyên phạt tù trung thân với hai bị cáo là Hoàng Thị Hương, chú tại tỉnh Cao Bằng và Trần Thị Nhâm, chú tại tỉnh Lạng Sơn.
Theo cáo trạng, từ tháng 10 năm 2010 đến ngày 14 tháng 8 năm 2013, các đối tượng trên mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Trong đó nhiều nhất là Lê Quang Đông tàng trữ vận chuyển mua bán trái phép 228 bánh heroin với tổng trọng lượng tới 78.821,4 gram và 18,190 gram ma túy tổng hợp.
Đồn Công an Mường Luân phối hợp với Công an xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa bắt giữ hai đối tượng là Hờ A Cơ sinh năm 1986 và Ly A Chống sinh năm 1987 cùng trú tại xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cả hai đang điều khiển xe mô tô từ xã Trường Sơ đi về hướng trung tâm huyện có nhiều biểu hiện nghi vấn. Tổ công tác đã tiến hành dừng xe để kiểm tra hành chính đối với người và phương tiện, phát hiện 3 cục heroin được bọc trong túi ni lông giấu trong thùng mì tôm có tổng trọng lượng 120 gram.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận là đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới, đang trên đường mang đi tiêu thụ thì đã bị phát hiện và bắt giữ.
Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp đã thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với đối tượng Nguyễn Thanh Bình, sinh năm 1962, nguyên công chức đội thu thuế trước bạ và thu khác thuộc Chi cục Thuế thành phố Cao Lãnh về hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra bước đầu, từ năm 2010 đến năm 2011, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, đối tượng Nguyễn Thanh Bình đã làm sai lệch 8 hồ sơ đóng trước bạ để chiếm đoạt số tiền trên 150 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan an ninh điều tra tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cùng với taxi, ngành đường sắt cũng bắt đầu giảm giá vé theo giá nhiên liệu.
Theo đó, công ty trách nhiệm hiệu hạn vận tải đường sắt Sài Gòn vừa cho biết sẽ bắt đầu cho điều chỉnh lại giá vé hiện hành các loại để thu hút khách đi tàu trong thời kỳ thấp điểm.
Cụ thể đối với tàu SNT 2 se 26 giảm 10% giá vé hiện hành các loại chỗ từ ngày 5 tháng 9 đến hết ngày 11 tháng 9.
Trong chặng từ ga Sài Gòn, Biên Hòa đến ga Nha Trang. Đối với tàu SNT 1 SE25 giảm 10% giá vé hiện hành các loại chỗ cho các hành khách đi tàu từ ngày 7 tháng 9 đến hết ngày 11 tháng 9 từ ga Nha Trang đến ga Biên Hòa, Sài Gòn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ tiến hành điều chỉnh giá vé trên hệ thống bán vé, đồng thời niêm yết giá vé tại ga.
Thời gian áp dụng giảm giá vé từ ngày 5 tháng 9 đến hết ngày 11 tháng 9, các vé đã bán vé trước thời điểm trên không thu thêm hoặc trả lại tiền chênh lệch.
Vào rạng sáng ngày 8 tháng 9, chiếc xe đầu kéo chở một xe tải cỡ lớn kéo đổ khung chắn giới hạn nặng gần chục tấn trên quốc lộ 1, đoạn gần cầu vượt Quang Trung, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh, khiến 4 phương tiện khác gặp nạn và một người tử vong.
Khoảng 2 giờ 30 phút, xe đầu kéo chuyên dùng chở một xe tải cẩu đi trên quốc lộ 1 theo hướng từ quận Thủ Đức về ngã tư An Sương.
Khi đến gần cầu vượt Quang Trung, quận 12 thì tay cẩu của chiếc xe tải phía trên vướng vào khung chắn giới hạn chiều cao có ghi thông số là 4,3 mét.
Theo đà lao, khung chắn bị kéo sập. Lúc này, ông Trần Văn Lớp sinh năm 1963, quê ở Bến Tre, chạy xe gắn máy tới, không may bị khung sắt rơi trúng dẫn đến tử vong.
Sau đó chiếc xe tải cẩu rơi khỏi rơ móc, lao qua làn đường ngược lại.
Hai xe tải và một xe taxi không xử lý kịp thời đã xảy ra va chạm liên hoàn.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng chức năng quận 12 đã có mặt điều tiết giao thông và lập biên bản xử lý.
Theo Sở Y tế tỉnh Cà Mau, thì gần đây bệnh sốt xuất huyết có chiều hướng diễn biến khá phức tạp.
Trong thời gian cao điểm, số trường hợp mắc tăng từ 30 đến 50%.
Từ đầu năm đến nay, phần lớn các bệnh truyền nhiễm như sốt rét, tay chân miệng, tiêu chảy đều giảm so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, bệnh sốt xuất huyết vẫn diễn biến phức tạp, với số bệnh nhân được ghi nhận hơn 200 trường hợp.
Hàng năm bệnh sốt xuất huyết có xu hướng tăng mạnh vào những tháng cuối năm.
Nhưng năm nay bệnh xuất hiện từ rất sớm.
Dự đoán sẽ diễn biến phức tạp, có khả năng xảy ra dịch lớn nếu không chủ động ứng phó ngay từ đầu. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin.